Chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin mới nhất về vụ cháy quán karaoke đặc biệt nghiêm trọng tại Bình Dương. Đến 17 giờ 30 phút chiều nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương xác nhận là đã tìm thấy thêm 9 thi thể, nâng tổng số người thiệt mạng lên 23. Lực lượng cứu hộ cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh đã được tăng cường để phối hợp cùng lực lượng tại Bình Dương.
Qua đó phát hiện nhiều thi thể tại một phòng vệ sinh và hiện còn hai phòng gồm một phòng hát và kho chưa thể tiếp cận được vì nhiệt độ cao.
Về nguyên nhân ban đầu, lực lượng chức năng xác định là do chập điện.
Trong khi đó, tại Hà Nội, lực lượng chức năng vừa làm công tác trấn an tinh thần, vừa sử dụng các thiết bị chuyên dụng để giải cứu an toàn 10 người bị mắc kẹt trong thang máy.
Vụ việc xảy ra tại tòa nhà HH1A, cụm trung cư FLC Đại Mỗ.
quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm báo cáo trung tâm thông tin 114.
Điều động một xe chỉ huy, một xe chữa cháy, một xe cứu hộ đến hiện trường.
Khoảng 20 phút sau, lực lượng chức năng cứu được tất cả 10 người là những công nhân đang hoàn thiện công trình ra ngoài an toàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Với hành vi giết người vào chiều ngày hôm nay, Phạm Thế Giáp trú tại thành phố Rạch Giá.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự.
Giáp là giáo viên thể dục tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du và nạn nhân là đồng nghiệp cùng trường.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận đối tượng và đồng nghiệp là Hoàng Anh Tuấn thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Do bị Tuấn hăm dọa nên sáng ngày bảy tháng 9, Giáp mang theo dao đi làm để phòng thân.
Tại trường, hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn và Giáp đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Tuấn tử vong.
Gây án xong, Giáp vứt hung khí.
Rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định vừa bắt khẩn cấp Lê Anh Quang.
Trú tại thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bất ngờ kiểm tra tại số nhà 1 Nguyễn Khắc Viện, phường Gành Giáng, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quang đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đáng chú ý là khám xét nhanh nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ gần 84 gram ma túy tổng hợp cùng một khẩu súng rulo.
Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Truy tìm nhóm đối tượng côn đồ dùng hung khí đập phá một quán ăn trên địa bàn.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 6 tháng 9, sau đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ và mặc áo mưa đi trên ba xe máy.
Đã được che biển số.
công an phường nha tam thành phố bột ma thuật tỉnh đắk lắc đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố bột ma thuật